Mở đầu là thông tin mới nhất về vụ một cháu bé ở phường Việt Hưng, quận Long Biên, thành phố Hà Nội bị bắt cóc.
Ngày hôm nay, Công an quận Long Biên đã phối hợp cùng với các lực lượng chức năng bắt giữ được nghi phạm là Nguyễn Đức Trung.
Sinh năm 1992, quê tại huyện Tam Dương, tỉnh Vĩnh Phúc. Đồng thời, cháu bé cũng đã được giải cứu thành công và đưa về gia đình an toàn.
Trước đó vào tối ngày 14 tháng 8, theo clip được camera an ninh ghi lại vào khoảng 19 giờ 20 phút.
Một cháu bé khoảng 7 tuổi xác định là cư dân sinh sống trên địa bàn đang đạp xe đi quanh đường nội đô dãy biệt thự liền kề BT7.
Khi cháu bé dừng xe thì một chiếc xe ô tô Kia Morning mang biển số 29A 24699 đỗ song song.
Sau vài câu như nói chuyện, bất ngờ người cầm lái đội mũ đeo khẩu trang bước xuống, bế cháu bé vào xe rồi chạy mất.
Bỏ lại hiện trường là một xe đạp dạng xe X-Men cháu bé sử dụng.
Sau đó đối tượng đã lấy số điện thoại từ cháu bé để gọi điện thoại cho người thân của cháu.
Đòi 15 tỷ đồng tiền chuộc và yêu cầu gia đình di chuyển qua nhiều địa bàn.
Sau khi nhận được tin báo, lực lượng công an Hà Nội đã vào cuộc.
Đến 5 giờ ngày hôm nay, đối tượng bị công an bắt giữ ở tỉnh Hà Nam.
Lực lượng công an cũng đã giải cứu thành công cháu bé đưa về gia đình an toàn.
Được biết nghi phạm mang theo súng bắn đạn cao su.
Trong lúc chống trả lực lượng chức năng, đối tượng đã nổ súng làm một cán bộ cảnh sát hình sự.
Công an quận Long Biên trúng đạn bị thương vào đùi.
Cơ quan công an đang tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Một sự việc nghiêm trọng khác cũng đã xảy ra trên địa bàn thành phố Hà Nội vào ngày hôm nay.
Đã có 4 người bị thương trong vụ nổ lớn ở số nhà 42 đường Yên Phụ.
Phường Trúc Bạch, quận Ba Đình, Hà Nội vào sáng nay.
Hiện lực lượng chức năng cho biết đang điều tra xác minh vụ việc.
Theo đó, khoảng 10 giờ 15 phút.
Ngày 15 tháng 8, một tiếng nổ lớn phát ra từ bên trong ngôi nhà 42 Yên Phụ.
Nơi có hai lối đi ở phố Yên Phụ và Phó Đức Chính.
Toàn bộ tầng 1 ngôi nhà gần như bị phá hủy hoàn toàn.
Nhiều vật dụng như cửa cuốn, cửa ra vào của các tầng và xe máy bị hất văng ra phía mặt đường.
Do sức ép từ vụ nổ, một số người đang lưu thông trên đường cũng bị ảnh hưởng.
Ít nhất 4 người bị thương đã được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện Sanh Pôn.
Hiện 3 trong số 4 bệnh nhân cấp cứu tại bệnh viện do bỏng nặng.
Đã được chuyển xuống Bệnh viện Bỏng Quốc gia điều trị.
Bệnh nhân còn lại đang được tiến hành cấp cứu chụp CT toàn thân tại bệnh viện. Đang ngồi thế này thì tự nhiên nghe tiếng nổ rung chuyển hết cả nhà cửa này lên, xong rồi chạy chạy ra ngoài đường thì thấy.

nhiều vật dụng như cửa cuốn cửa ra vào của các tầng và xe máy bị hất văng ra phía mặt đường
chính thị nhung vừa bị các đối tượng lừa đảo chiếm đoạt bốn mươi triệu đồng
do chị nhung đang nợ tiền của người nhà nên ngay sau khi nhận được tin nhắn yêu cầu trả tiền
không chút đắn đo nghi ngờ chị nhung chuyển khoản ngay số tiền bốn mươi triệu đồng vào một số tài khoản lạ
chỉ đến khi kiểm tra lại tên tuổi tài khoản không phải của người nhà

Công an huyện Gia Bình đã phối hợp với Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Bắc Ninh và Phòng Cảnh sát hình sự Công an thành phố Đà Nẵng.
Phá chuyên án, bắt giữ hai đối tượng Trương Tiến Dũng và Nguyễn Đức Học.
Cùng ở huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị, từ thành phố Đà Nẵng về Bắc Ninh để điều tra.
Tại cơ quan điều tra, hai đối tượng khai nhận tạo lập mua các đường link trang web giả mạo.
Bình chọn ca sĩ nhí Giọng ải giọng ai trên ứng dụng, sau đó gửi link cho nhiều người dùng Facebook.
Và yêu cầu ấn bình chọn. Khi người dùng truy cập đường link, ngay lập tức các đối tượng.
Chiếm quyền sử dụng Facebook và nhắn tin vay mượn tiền.
Tài khoản với mật khẩu Facebook là về ở mail của em. Sau đó thì truy cập vào tài khoản của người ta, xong rồi là đổi mật khẩu với đổi thông tin, rồi thực hiện là nhắn tin để nhờ chuyển tiền. Có qua phong.
Của Dũng chơi thì đang chơi, đang ngồi chơi thì chúng hack được cái Facebook nào đó em biết em rõ này, rồi lừa được 40 triệu, xong rồi nhờ em đi rút tiền. Bước đầu đấu tranh, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Gia Bình xác định.
Với thủ đoạn trên, từ tháng 6 năm ngoái, các đối tượng đã chiếm đoạt số tiền lớn của nhiều bị hại trên cả nước. Cơ quan công an cũng mong muốn và đề nghị cơ quan thông tin truyền thông.

Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Gia Bình đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can đối với Trương Tiến Dũng và Nguyễn Đức Học về tội sử dụng mạng máy tính viễn thông.
Phương tiện điện tử thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản, đồng thời tiếp tục điều tra mở rộng.
Xử lý theo quy định. Bên cạnh sự vào cuộc quyết liệt của lực lượng công an trong công tác đấu tranh.
Làm rõ đối tượng lừa đảo chiếm đoạt trên không gian mạng, mỗi người dân cần nâng cao ý thức cảnh giác.
Hơn nữa, xác minh trực tiếp trước khi có yêu cầu chuyển tiền.
Công an quận Long Biên đã phối hợp với các lực lượng chức năng bắt giữ nghi phạm Nguyễn Đức Trung.
Sinh năm 1992, quê ở huyện Tam Dương, tỉnh Vĩnh Phúc. Đồng thời cháu bé cũng đã được giải cứu thành công.
Và đưa về nhà an toàn.
Từ tối qua trên mạng xã hội lan truyền thông tin cháu bé khoảng 7 tuổi đang đạp xe đi quanh đường nội đô.
Dãy biệt thự liền kề BT7 Việt Hưng, Long Biên thì bị đối tượng đeo khẩu trang đi trên xe ô tô bước xuống.
Áp sát rồi bất ngờ bế cháu bé vào xe sau đó tẩu thoát.
Sau khi bắt cóc đòi tiền gia đình chuộc 15 tỷ đồng, đối tượng liên tục di chuyển qua các tỉnh Hưng Yên.
Bắc Giang, Hà Nam. Đến 5 giờ sáng nay, đối tượng bị công an bắt giữ ở khu công nghiệp huyện Duy Tiên, tỉnh Hà Nam.
Quá trình bắt giữ, đối tượng chống trả nổ súng bắn đạn cao su làm một cán bộ cảnh sát hình sự công an quận Long Biên.
Trúng đạn, bị thương ở đùi. Cơ quan công an đang tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý theo quy định của pháp luật. Một vụ nổ khí ga vừa xảy ra tại một ngôi nhà trên đường Yên Phụ Lớn, thành phố Hà Nội khiến nhiều người bị thương. Hiện tại lực lượng chức năng đang triển.

Đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Ba Đình nhanh chóng điều phương tiện cứu hộ cứu nạn.
Cùng cán bộ chiến sĩ tới hiện trường ứng cứu các nạn nhân.
Bước đầu lực lượng chức năng xác định vụ nổ do khí ga, có ít nhất 4 người bị thương đã được đưa đi cấp cứu.
Tại Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn. Hiện lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đang tiếp tục tìm kiếm các nạn nhân.